Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, ngày hôm nay Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị để xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch.
nhiệm ký hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Thành Phong đã gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, làm thất thoát rất lớn tài sản của nhà nước.
Gây dư luận xấu, bức xúc trong cán bộ đảng viên và nhân dân, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng, chính quyền.
Sự phát triển kinh tế xã hội.
Của thành phố và cá nhân ông Phong.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Minh Thanh.
trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Dù không hề có mâu thuẫn với nạn nhân nhưng đang sẵn.
Hơi men lại bực tức chuyện cãi nhau với vợ.
Phạm Minh Thanh đã dùng dao chém bà Trương Mai Trinh.
Trú tại địa phương cho đến khi nạn nhân nằm bất động.
Gây án xong, Thanh về nhà cha mẹ ruột.
Ở huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre.
Và đến công an xã Mỹ Thạnh đầu thú.
Khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại Tây Ninh, chỉ vì va chạm giao thông.
Ba đối tượng đã hung hãn.
Lấy mã tấu chém đối phương khiến nạn nhân nguy kịch.
Công an thành phố Tây Ninh.
Thành ngày hôm nay đã bắt giữ ba đối tượng.
Đó là Lê Hoàng Tâm, Nguyễn Minh Thông.
Và Nguyễn Ngọc Anh Thư.
Từ 17 đến 22 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng công an đã thu giữ ba cây dao tự chế.
Và một chiếc xe ô tô.
Các đối tượng khai nhận trước đó có xảy ra mâu thuẫn.
Do va chạm giao thông nên đã sử dụng hung khí.
Chém đối phương.
Hiện công an thành phố Tây Ninh đang tiếp tục.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Chỉ vì 200.000 đồng tiền công.
Mà nhận lời vận chuyển ma túy.
Tuy nhiên khi đang.
Trên đường vận chuyển thì đối tượng đã bị.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng là Lò Thị Te.
Trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Ngoài 300 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên.
Cho một người đàn ông.
Không rõ tên tuổi tại xã Triềng Nơi.
Huyện Mai Sơn đến ngã ba Triềng Mung.
Huyện Mai Sơn sẽ có người đến nhận.
Nếu chót lọt sẽ được trả tiền công.
Là 200.000 đồng.
Dùng sổ đỏ giả để lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản người dân, đối tượng Nguyễn Văn Hải.
Đã bị công an huyện Bình Sơn.
Của tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Nguyễn Văn Hải nhận làm thủ tục tách sổ.
Thửa đất của vợ chồng anh Nguyễn Hàng.
Ở xã Bình Trị, huyện Bình Sơn.
Với số tiền 35 triệu đồng.
Tuy nhiên sau đó thì đối tượng đã lên mạng đặt mua.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để đưa cho vợ chồng anh Hàng.
Vụ việc được phát hiện khi các nạn nhân đưa số giấy tờ đó.
Đi làm các thủ tục đất đai khác.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong 2 ngày tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm hai nghìn.
Có 50 thí sinh vi phạm quy chế.
Bị đình chỉ thi.
Tăng 32 trường hợp so với kỳ thi năm 2021.
Lỗi vi phạm chủ yếu.
Của các thí sinh là mang điện thoại.
Mang và sử dụng tài liệu trong phòng thi.
Cũng liên quan đến kỳ thi này.
Tại buổi họp báo chiều nay.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định.
Thông tin phản ánh lộ đề thi môn ngữ văn.
Chỉ là việc dự đoán tên tác phẩm.
Không phải lộ đề thi.
Còn đối với nghi vấn đề thi môn toán.
Được đăng lên mạng xã hội trong giờ thi.
Đại diện Bộ Giáo dục Đào tạo cho hay.
Ngay khi nhận được thông tin, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và Bộ Công an đã chủ động vào cuộc để xác minh.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Đang tiếp tục làm rõ các thông tin liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.
của truyền hình công an nhân dân